Thương hiệu sách trẻ của nhà xuất bản Kim Đồng vừa ra mắt ấn phẩm Artbook song ngữ Việt Anh mang tên.
Phố cổ Hà Nội ký họa và hồi ức. Cuốn sách có sự tham gia của gần 60 tác giả, nhà văn, kiến trúc sư.
Họa sĩ chuyên và không chuyên đến từ nhóm ký họa đô thị Hà Nội mới, mong muốn truyền cảm hứng.
Mạnh mẽ trong cộng đồng nhằm khám phá, sáng tác và lưu giữ vẻ đẹp Hà Nội bằng tranh.
Phố cổ Hà Nội, ký họa và hồi ức, tập hợp hơn 200 bức tranh ký họa của gần 60 tác giả.
Nhà văn, kiến trúc sư, họa sĩ, chuyên và không chuyên, đến từ nhóm ký họa đô thị Hà Nội.
Đây là nhóm tác giả vừa được trao tặng giải thưởng Bùi Xuân Phái vì tình yêu Hà Nội lần thứ 12 năm 2015.
Cuốn sách bằng nhiều chất liệu và những bài viết tràn đầy cảm xúc về phố cổ Hà Nội trong.
Dòng chảy thời gian gắn với những nét đẹp văn hóa, lịch sử và quá trình đô thị hóa qua những dòng.
Hồi ức, sự quan sát tinh tế, chân thực cùng những hiểu biết sâu rộng về Hà Nội dành cho Hà Nội.
Một tình cảm đặc biệt.